Kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và kỷ niệm 133 năm ngày Quốc tế Lao động.
Tối nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức bắn pháo hoa nghệ thuật tại 3 điểm, trong đó có 2 điểm tầm cao và 1 điểm tầm thấp.
Điểm thứ nhất bắn pháo hoa nghệ thuật tầm cao ở đầu đường hầm vượt sông Sài Gòn, hầm Thủ Thiêm, quận 2.
Đây là địa điểm quen thuộc bắn pháo hoa tầm cao trong các dịp lễ.
Điểm thứ hai bắn pháo hoa nghệ thuật tầm cao là ở tòa nhà Landmark 81, quận Bình Thạnh.
Đây là địa điểm khá mới trong thời gian gần đây khi tòa nhà cao 81 tầng này được đưa vào sử dụng.
Thời gian bắn pháo hoa ở cả hai điểm đều bắt đầu từ 21 h đến 21 h 15 phút đêm nay ngày 30 tháng 4.
Điểm thứ ba bắn pháo hoa nghệ thuật cùng lúc tầm thấp ở công viên Văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Đây cũng là địa điểm quen thuộc hàng năm trong các dịp lễ.
Kinh phí phục vụ cho việc bắn pháo hoa đều được huy động từ nguồn xã hội hóa.